Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần thứ 11 diễn ra vào sáng nay 8 tháng 12.
Tỉnh Đắk Lắk nhận định trong tình hình kinh tế gặp nhiều khó khăn chung do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Và lũ lụt tại Tây Nguyên, miền Trung liên tiếp xảy ra trong năm 2015.
Tuy vậy, mức tăng trưởng kinh tế của tỉnh Đắk Lắk vẫn đạt trên 9%, các chỉ tiêu đều đạt và vượt kế hoạch.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần này tiến hành xem xét các đề án, tờ trình và thông qua 31 nghị quyết.
Trong đó có một số nội dung quan trọng như đề án xây dựng thành phố Buôn Ma Thuột trở thành đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn.
Định hướng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Nguy cơ phân cấp cơ cấu nguồn vốn đầu tư xây dựng trường học và cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk lần thứ 11 khóa 9 sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 12.